Hôm nay ngày 3 tháng 6, ngày làm việc thứ 11 tuần thứ 3 của kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội thảo luận về nhiều nội dung quan trọng.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020.
Trước đó, tại phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất chọn hai chuyên đề giám sát.
Để chính Quốc hội lựa chọn giám sát chuyên đề một nội dung và nội dung còn lại do Ủy ban Thường vụ Quốc hội giám sát.
Đó là việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo vệ trẻ em và phòng chống xâm hại trẻ em.
Và việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam là thành viên FTA.
Cũng trong sáng nay, các đại biểu Quốc hội thảo luận ở hội trường về việc phân bổ, sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.